Giữa khó khăn do ảnh hưởng dịch Covid-19 thì những tấm lòng nhường cơm sẻ áo với bà con nghèo.
Đang lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng, thể hiện tinh thần tương thân tương ái của người Việt chúng ta trên khắp mọi miền.
Rất nhiều câu chuyện đẹp về tình người đang lan tỏa giữa mùa dịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Để thấy rằng không ai bị lãng quên hay bị bỏ lại phía sau.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự do phóng viên truyền hình nhân dân tại tp Hcm vừa thực hiện.
Ông chợt khựng lại khi nhìn thấy máy quay của chúng tôi.
Vì cả vùng này chẳng ai còn lạ ông là người bán vé số dạo hàng ngày trên cung đường Mai Thiện, quận 9 này.
Hỏi ra mới hay, vì ông sợ mọi người hiểu lầm rằng ông đang vi phạm quy định.
Càng thương ông hơn khi hay rằng lý do mà ông ra đường như thế này.
Là để xin gạo từ thiện về nuôi vợ ông 73 tuổi đang đau yếu ở nhà.
ông trực hường đại khi nhìn thấy máy quay của chúng tôi
vì cả vùng này chẳng ai còn lạ ông là người bán vé số dạo hàng ngày trên cung đường mang thiện quận chín này
Sài Gòn những ngày này không hiếm gặp những câu chuyện để lại lòng trắc ẩn như vậy.
Nhưng Sài Gòn cũng rất đỗi thân thương và rất nhiều câu chuyện thấm đẫm tình người.
Những tấm lòng thơm thảo của người dân thành phố có lẽ bắt đầu nở rộ từ việc chính phủ quyết định tạm ngưng dịch vụ xổ số trong 15 ngày.
Rất nhiều người hăng hái ủng hộ tiền, vật phẩm để giúp người nghèo.
Và nhóm thiện nguyện hôm nay là những nghệ sĩ, hoa hậu, doanh nhân, những đại sứ nhân ái đã tổ chức hoạt động ý nghĩa ngày thứ Bảy thiện nguyện vì cộng đồng.
Cũng là một trong những câu chuyện đáng trân trọng.
Tôi đã có cơ hội để cùng chung tay chung sức vì cộng đồng và đem một chút ít gì đó, một cái tấm lòng, cái tình cảm để giúp đỡ.
Thì một miếng khi đói bằng một gói khi no, nhưng mà với một cái chút xíu tình cảm nó như vậy.
Thì Kim My tin rằng là.
Đó sẽ làm ấm lòng các anh, các chị cũng giống như là những hộ gia đình nghèo và đang thiếu thốn rất là nhiều trong đại dịch này.
Mấy ngày qua, giữa những bộn bề lo toan do ảnh hưởng của dịch Covid-19, hàng loạt quán cơm miễn phí, giá rẻ vẫn nổi lửa.
Hàng loạt chủ nhà trọ quyết nhường cơm sẻ áo, hàng loạt điểm phát quà từ thiện mọc lên, hàng loạt quyết sách đầy tính nhân văn của chính quyền thành phố hướng đến cộng đồng.
Sau những cái chương trình Lina làm này thì Lina Hoàng cũng kêu gọi mọi người cùng chung tay với lại chia sẻ với lại cộng đồng để cho xã hội bớt những cái khó khăn trong cái dịp mà cách ly 15 ngày này.
Mùa dịch Covid-19 trên từng con đường ngõ phố của Sài Gòn không còn náo nhiệt, đông đúc như trước.
Từng gia đình, từng người dân thành phố đã ý thức cao hơn, thực hiện chỉ thị quy định và những khuyến cáo của chính phủ và địa phương.
Và Hương Cả.
Đó là lòng thơm thảo đang ngày thêm nở rộ, đã và đang sưởi ấm trong từng căn nhà, ngõ phố.